Vâng, suốt cả đêm qua tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt khắp các tuyến đường.
Tổ chức các tổ công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý các trường hợp cây cối ngã đổ chắn ngang đường.
Và hướng dẫn các phương tiện xe chở hàng hóa lưu thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Vào các vị trí tránh trụ bão an toàn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Ghi nhận tại một số tuyến đường khu vực trung tâm quận Hải Châu, Sơn Trà, Cẩm Lệ.
Đã có số lượng lớn cây cối ngã đổ chắn ngang đường, gây cản trở phương tiện làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố duy trì tổ tuần tra.
Sử dụng máy móc cắt tỉa các cành cây ngã đổ, tạo điều kiện thông thoáng cho phương tiện lưu thông.
Đội tuần tra dẫn đoàn đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai các tổ công tác là tổ chức tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến.
Tuyên truyền cho người dân không ra khỏi nhà sau 20 giờ.
Sử dụng các phương tiện, các trang thiết bị được trang cấp trực tiếp.
Cưa các cây xanh ngã đổ chắn phương tiện, giúp cho giao thông được thông suốt.
Tại điểm đầu vào cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn cùng Cục Cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng giám sát.
Và hướng dẫn các phương tiện chở hàng hóa lưu thông từ quốc lộ 1A, quốc lộ 14B.
Di chuyển theo hướng khác, không được vào cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi trong thời gian bão đổ bộ.
Đối với các phương tiện đã vào cao tốc xảy ra sự cố.
Được lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ kéo xe đến nơi an toàn. Với cái tiềm ẩn những cái rủi ro nguy cơ thiệt hại xảy ra đối với người điều khiển phương tiện.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5 có các phương án để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông cũng giống như là nhanh chóng.
Phát hiện các cái phương tiện mà gặp sự cố hoặc là các cái phương tiện đang cần có cái sự hỗ trợ trợ giúp. Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, lực lượng công an đang ngày đêm nỗ lực bám sát địa bàn.
Có mặt khắp các tuyến đường, túc trực 24/24 để giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn trong bão lũ thiên tai.
Vâng, được nhận định là cơn bão lịch sử về sức mạnh, về cấp độ lớn nhất từng đổ bộ vào Việt Nam.
Với dự báo về sức tàn phá khủng khiếp.
Một trong những vùng ảnh hưởng lớn nhất được xác định là tỉnh Quảng Nam.
Nóng ruột, lo lắng, sợ hãi có lẽ là những cảm xúc không thể tránh khỏi.
Của bà con vùng tâm bão, đặc biệt là bà con đang phải đi sơ tán.
Thế nhưng bằng tình cảm sẻ chia, giúp đỡ và động viên nhau.
Thì họ đã lạc quan hơn và vững vàng để vượt qua trận bão lớn này.
Công dân nhỏ tuổi nhất tại khu sơ tán tập trung trường Cao đẳng nghề Quảng Nam.
Con gái của chị Đoàn Thị Hoa vẫn chưa tròn 1 tháng tuổi.
Phải đi sơ tán với nhiều bất tiện, chị Hoa không khỏi lo lắng cho cô con gái nhỏ.
Thế nhưng khi đến nơi.
Chị đã yên tâm hơn phần nào khi được bà con ở đây giúp đỡ.
Dù sáng sớm hay tối muộn, bất cứ khi nào cần.
Bà con đều mỗi người một tay, người thay tả.
Người pha sữa cho thiên thần nhỏ nơi khu sơ tán tập trung này.
Mưa bão thì không có nơi để núp.
Lúc thì mình xin những chỗ mà mình có chỗ để có cô chú chị em cùng cảnh ngộ với nhau.
Tánh, mình cũng ấm lòng hơn bà con.
Chị ở đây là chị cũng không biết nha, thì chỉ qua thì chị động viên chia sẻ cho họ.
Hiểu được tâm lý lo lắng, bất an của bà con.
Những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam cũng thường xuyên đến thăm hỏi, hỗ trợ khi người dân cần.
Những chai nước suối, những gói mì tôm dù chỉ có giá trị vật chất rất nhỏ.
Nhưng phần nào cũng giúp bà con ấm lòng hơn.
Giữa vô vàn vất vả khó khăn vùng bão lũ.
Khúc ruột miền Trung bao đời nay vẫn oằn mình gánh chịu hàng chục cơn bão mỗi năm.
Có lẽ vì vậy mà người dân cũng kiên cường hơn, lạc quan hơn, biết yêu thương nhau hơn.
Rồi bão cũng sẽ qua đi, nhưng tình người thì ở lại.
Bà con ở đây thì họ cũng quan tâm, rồi đùm bọc với nhau.
Rồi có chi thì mình núp.
Thì chia sẻ.
Lẫn nhau với bà con.
Để bà con có lỡ chuyện chi thì bà con cũng.
Mình bựa với nhau rồi mình lo với nhau với bà con thôi.
Chứ đó là chuyện mình giúp trong con người mà.
Sống vì cái tình người.
Bà con ở đây nói chung là mình chia sẻ lẫn nhau đùm bọc.
Nói chung lá đùm lá lách.
Nói chung là mình đã quyết tâm chia sẻ với nhau.
Rồi bắt đầu mình phải cương quyết.
Là mình phải cứng rắn.
Mình không thể nói chung là run sợ gì đó.
Dù con bổ có mấy gấp mấy mình cũng run sợ.
Mình phải kiên cường và mình phải vượt qua cái mổ này. Vâng.
Trước thời điểm mà cơn bão số 4 đổ bộ.
Thì có lẽ những lo lắng vẫn luôn thường trực.
Trong tâm trí của những người dân ở vùng quê Quảng Nam.
Thế nhưng với những ấm áp chia sẻ.
Giúp đỡ lẫn nhau ở vùng sơ tán.
Thì có lẽ những lo lắng ấy cũng đã vơi đi là phần nào.
Và người dân cũng lạc quan hơn để có thể cầu nguyện.
Cơn bão có thể mau chóng qua đi.